Vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay tại huyện Thạch Thất, Hà Nội đã xảy ra một đám cháy lớn ở khu xưởng gỗ ở xã Hữu Bằng.
Ngay sau khi đám cháy bùng phát, người dân đã thông báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tổng diện tích cháy là khoảng 1.600 m hai.
Đám cháy xuất phát từ một hộ kinh doanh cháy lan ra 7 hộ gia đình khác.
Nhận được tin báo, công an huyện Thạch Thất đã điều 4 xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức dập lửa.
Tuy nhiên, nhận định hiện trường có nhiều khả năng cháy lan, công an huyện Thạch Thất phối hợp với các lực lượng địa phương đã huy động thêm nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đám cháy không có thiệt hại về người, xưởng gỗ bị thiệt hại nặng.
Đến 13 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ việc.